Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đánh giá phần trả lời của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã bám sát vào vấn đề.
Nhưng cần đưa ra các giải pháp rõ ràng hơn để xử lý triệt để các vấn đề như là BOT, xe quá khổ quá tải hay bằng lái xe giả.
Riêng cái BOT là chúng tôi cử tri và nhân dân là mong muốn là Bộ trưởng phải trả lời thật đúng mức, xác đáng.
Những cái BOT nào đã gọi là đã không đúng như quy định và có những cái nhiều khi là có những cái sự bắt tay ngầm của chủ đầu tư và địa phương ấy.
Và để làm cho là cuối cùng là người dân phải chịu thì cái chuyện này cũng cần phải chỉ cho ra.
Và trên cơ sở chỉ có nghiêm túc chỉ đạo thực hiện thì mới có thể là giải quyết được những cái vấn đề đấy.
Trả lời của Bộ.
Của đồng chí Bộ trưởng thì cũng bám sát vào vấn đề, nhưng mà cũng còn có một số những cái nhóm vấn đề cũng còn chưa thấy rõ.
Chẳng hạn như Bộ trưởng có nêu rằng là sẽ tăng cái độ khó của cái việc cái đề thi.
Thế nhưng mà tôi thấy là nếu mà cứ thực sự là thi tốt những cái bài đó, học thật, thi thật thì những cái bài đó cũng đủ độ khó rồi.
Thế nếu bây giờ tăng cái vấn đề đặt ra là nếu tăng độ khó lên thì liệu có phải là một cái hình thức kích cầu cho cái việc những sử dụng bằng giả không?
Các đại biểu đặt câu hỏi.
Thì hỏi nhanh đáp gọn, mà Bộ trưởng thì tập trung vào cũng trả lời rất là trọng tâm.
Đưa ra giải pháp rất rõ ràng cụ thể, mặc dù chỉ được mỗi một đại biểu bộ trưởng chỉ dành được 3 phút để trả lời thôi.
Nhưng mà Bộ trưởng cũng rất là tập trung vào các cái giải pháp để mà trả lời các ý kiến của đại biểu Quốc hội.